Bãi bỏ yêu cầu nộp xuất trình các loại giấy tờ. Đây là yêu cầu trong văn bản mà Văn phòng Chính phủ vừa ban hành. Bên cạnh đó, cần khẩn trương rà soát, sửa đổi các thông tư, quyết định, văn bản pháp luật thuộc thẩm quyền có quy định liên quan đến việc nộp, xuất trình sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú giấy hoặc giấy tờ có yêu cầu xác nhận của địa phương, nơi cư trú khi thực hiện các thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công 48 văn bản.
Các bộ ngành hoàn thiện việc công bố công khai các thủ tục hành chính theo quy định tại Luật cư trú, Nghị định số 104 của Chính phủ trước ngày 15 tháng 3 năm 2022, 267 thủ tục hành chính.
Làm cơ sở cho các địa phương công bố công khai và tổ chức thực hiện thống nhất hiệu quả.
Liên quan đến sai phạm tại trung tâm đăng kiểm 2901S có địa chỉ ở 454 đường Phạm Văn Đồng, phường Xuân Đỉnh, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với 5 đối tượng thuộc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901S để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã nhận tiền của chủ xe.
Để bỏ qua lỗi vi phạm. Đến nay, cơ quan công an đã thu hồi gần 1,5 tỷ đồng là số tiền các đối tượng nhận hối lộ của các chủ phương tiện.
Trước đó vào ngày 8 tháng 3, Công an quận Bắc Từ Liêm cũng ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 đối tượng tại trung tâm đăng kiểm 2927D.
Có địa chỉ tại 36 Phạm Văn Đồng, phường Cổ Nhuế 1, Bắc Tử Liêm, Hà Nội để điều tra về hành vi giả mạo trong công tác.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 5 bánh heroin và một khẩu súng.
Tại khu vực phố Chỉ Chính, thị trấn Phát Diệm, huyện Kim Sơn, lực lượng công an bắt quả tang Ngô Duy Minh, Trần Quang Sáng và Đỗ Khắc Thuật cùng chú tại tỉnh Sơn La.
Thu giữ hai bánh heroin có trọng lượng hơn 700 gram, một khẩu súng ngắn K59 và 6 viên đạn, tiến hành khám xe ô tô của các đối tượng sử dụng đi bán ma túy.
Thu giữ thêm ba bánh heroin có trọng lượng hơn 1 gram cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc mua bán trái phép chất ma túy.
Số ma túy trên các đối tượng mua ở Sơn La mang về tỉnh Ninh Bình, Hà Nam và Nam Định tiêu thụ.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng chức năng vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển ma túy.
Vật chứng thu giữ là 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Tại quốc lộ 8C thuộc xã Sơn Hồng, tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Pa Tách Vừ trú tại huyện Khăm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Xây, Lào.
Vư bị bắt khi đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Vừa khai nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng người Lào đưa sang Việt Nam, bàn giao cho một người lạ mặt để lấy tiền công là 1.000.

vư khai nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng người lào đưa sang việt nam bàn giao cho một người lào đưa sang việt nam bàn giao cho một người lào đưa sang việt nam